Nguyễn Duy Toản, 14 tuổi, ở xã Yên Thạch, huyện Sông Lô, bị công an huyện Sông Lô xác định là thủ phạm trộm cắp 12 triệu đồng của ông Nguyễn Duy Thà ở cùng địa phương.